Ngày 20 tháng 1, Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế đã tổ chức tái hiện nghi lễ thượng nêu trong chốn hoàng cung tại Đại Nội Huế.
Lễ dựng nêu là một trong những nghi thức có ý nghĩa trong đời sống tâm linh của người Việt từ bao đời nay.
Tre được dùng để dựng nêu là loại tre đực, cao, to và khỏe.
Nêu được dựng trước dinh phủ, đình chùa, trước điện Thái Hòa và các miếu trong đại nội.
Ngài nêu lên, triều đình thường cho bắn súng lệnh Tử Kỳ Đài để cáo với đất trời.
Và báo hiệu khắp các huyện phủ và triều đình được nghỉ ngơi sau một năm lao động nhọc nhằn để ăn Tết chơi xuân.
Phục dựng lại nghi lễ dựng nêu là nhằm giữ lại một nét đẹp trong bản sắc văn hóa dân tộc, Tết của người Việt.
Đồng thời góp phần tạo không khí Tết ấm áp ở khu vực đền miếu, cung điện trong những ngày chuyển giao giữa năm cũ và năm mới thiêng liêng này.
Lễ hạ nêu tại sân Hiển Lâm Các sẽ được tiến hành vào sáng mùng 7 tháng Giêng và mọi công việc mới khởi sự.